mới đây dư luận đã một phen dậy sóng khi phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắc ninh
Nhóm này lại là một học sinh giỏi đang học lớp 12. Mới đây, dư luận đã một phen dậy sóng khi Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Phòng Trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Bắt giữ 3 đối tượng cuối cùng trong băng nhóm lừa đảo chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng qua mạng xã hội Facebook và tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng bao gồm Phạm Xuân Thái sinh năm 2002, trú tại Bích La Đông, Triệu Thành, Triệu Phong, Quảng Trị. Lê Viết Quý sinh năm 1994, trú tại số 17 Nguyễn Trãi, KP8, phường 1, thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Nguyễn Văn Điền sinh năm 1997, trú tại tổ 6 phường Hương Văn, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế. Tại cơ quan công an, Phạm Xuân Thái thừa nhận là đối tượng đứng đầu đường dây.
hà quảng trị nguyễn văn điền sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy chú tại tổ sáu phường hương văn thị xã hương trà thừa thiên huế

từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến nay nhóm của thái đã sử dụng mười bốn tài khoản ngân hàng ảo
Chiếm đoạt toàn bộ số tiền có trong tài khoản ngân hàng của bị hại. Trong nhóm đối tượng đưa ra đối với bị hại thì là sẽ buộc hoặc là dùng cái cách nào đó để ép bị hại là cung cấp thêm cái mã OTP. Thì sau khi mà hai lần nhận cái mã OTP.
Những bậc cha mẹ ở vùng nông thôn, thậm chí cả thành thị, không mấy am hiểu về công nghệ.
Hoặc đôi khi cũng do quá mải mê làm ăn mà lơ là trong việc rèn giũa con em mình.